Vào khoảng 7 giờ hôm nay, tại chợ Hữu Nghị ở khu vực cửa khẩu Tân Thanh, Văn Lãng, Lạng Sơn đã xảy ra vụ cháy chợ, thiêu hủy gần 40 kiosk.
Ngay khi đám cháy vừa xảy ra, các lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu đã nhanh chóng triển khai các biện pháp chữa cháy.
Do lửa cháy to và phần lớn hàng hóa trong các kho vật liệu đều dễ cháy như quần áo, đồ điện tử, đồ chơi trẻ em nên đám cháy nhanh chóng lan rộng.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, lãnh đạo tỉnh và các ngành chức năng đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công tác chữa cháy, cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ bà con khắc phục hậu quả.
Nhiều hàng hóa trong các kiosk đã được tiểu thương kéo ra ngoài khỏi đám cháy.
Đến 9 giờ đám cháy mới được khống chế hoàn toàn. Do vụ cháy xảy ra sớm chưa họp chợ nên rất may không có thương vong về người.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.